Thưa quý vị, trong hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ thì ngoài những cái như là đèn tín hiệu giao thông này hay là hiệu lệnh của cảnh sát giao thông thì vạch kẻ đường có vai trò hết sức quan trọng.
Và nếu những cái vạch kẻ đường này được đặt ở vị trí đúng thì nó sẽ có một tác dụng rất lớn trong việc điều tiết giao thông.
Vâng ạ, tuy nhiên là nếu mà không đúng thì là sẽ mang lại cái hậu quả ngược lại và gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Câu chuyện về vạch 4.2 mà người dân vẫn gọi là vạch xương cá sau đây sẽ là một ví dụ.
Đây là vạch xương cá ngay sát vạch liền đang tồn tại trên một số tuyến quốc lộ.
Trước đây tại một số điểm, theo thiết kế ban đầu, bố trí làn đường trong cùng là làn dừng khẩn cấp.
Tuy nhiên, do yêu cầu thực tế, cơ quan chức năng đã tận dụng làn rừng khẩn cấp để xe máy lưu thông.
Song vạch kẻ đường lại không được điều chỉnh theo thực tế và cứ như ma trận đánh đố người tham gia giao thông.
Quý vị và các bạn có thể thấy trong trường hợp này, người đi xe máy trong tình trạng tiến thoái lưỡng nan.
Vì kiểu gì cũng mắc lỗi vi phạm.
Nếu nhập làn ô tô phía bên trái thì mắc lỗi vi phạm đè vạch kẻ đường nét liền.
Còn nếu đi thẳng thì vi phạm lỗi để vạch xương cá. Nói chung là cái.
Đều vi phạm cả, nếu mà nhưng mà không tránh như thế thì ô tô nó lấn làn, thì xe máy ép xe máy thì xe máy phải chấp nhận.
Vào đấy thì nó là lỗi phạt thôi.
Vạch kẻ đường vốn dĩ quan trọng không kém hệ thống biển báo giao thông đường bộ.
So với việc bố trí vạch liền ngay sát vạch xương cá đang cho thấy bất hợp lý.
Và mức xử phạt đối với lỗi vi phạm là từ 100 đến 200 nghìn đồng đối với xe máy theo Nghị định 100.
Theo các chuyên gia giao thông, các cơ quan chức năng cần sớm cải thiện.
Điều chỉnh vạch kẻ đường để khâu tổ chức điều hành giao thông đạt được hiệu quả.
Một khi chúng ta đã cho phép lưu hành, lưu thông trên phần đường khẩn cấp.
Thì rất cần phải điều chỉnh cái phần vạch xương cá để sao cho các loại xe đi sẽ không cán qua phần vạch xương cá nữa.
Tức là có khả năng là chúng ta cần phải xóa bớt đi một phần cái vạch xương cá.
Để cho cái việc cho phép xe lưu thông trên phần làn khẩn cấp nó không bị mâu thuẫn với phần vạch xương cá này.
Tuy nhiên, cũng theo các chuyên gia giao thông, việc để xe máy lưu thông trên làn đường khẩn cấp.
Là không phù hợp.
Vì nếu để xe máy hòa chung với ô tô.
Luôn tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Khi mà tốc độ của ô tô là rất cao.
Từ 80 đến 100 km một giờ.
Và đây là dấu vết hiện trường của một vụ tai nạn.
Cái ý thức điều khiển xe an toàn của người lái xe máy nhìn chung là rất thấp.
Và khi cho xe máy đi vào chung trên cùng một đoạn đường với xe ô tô như vậy.
Đặc biệt là xe ô tô vận hành với tốc độ rất cao.
Từ 80 đến 100 cây số một giờ thì cái khả năng xảy ra tai nạn nghiêm trọng dẫn đến thương tích nghiêm trọng hoặc tử vong là cao.
Cho nên tôi cho rằng không nên cho phép xe máy đi vào phần đường dành cho làn khẩn cấp.
Giao thông vốn dĩ luôn phát triển, đòi hỏi cần bám sát với thực tiễn và nhanh chóng điều chỉnh kịp thời nếu thấy bất cập.
Trong khi chờ đợi cơ quan chức năng điều chỉnh vạch kẻ đường, thì người tham gia giao thông vẫn đang tự đánh cược.